Giáo dục mầm non có vai trò đặc biệt quan trọng trong hệ thống giáo dục quốc dân.
Trong chiến lược phát triển nguồn nhân lực, phát triển con người Việt Nam.
Xây dựng phát triển con người cần phải đặt nền móng từ những năm đầu đời.
Đó là nhấn mạnh của Thủ tướng Phạm Minh Chính tại phiên họp của Ủy ban về đổi mới phát triển giáo dục mầm non.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045 vừa diễn ra vào sáng nay tại trụ sở chính phủ.
Cùng tham dự phiên họp có Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà, Phó Chủ tịch Ủy ban.
Nguyên Phó Chủ tịch nước Nguyễn Thị Doan, Chủ tịch Hội Khuyến học Việt Nam.
Lãnh đạo các bộ ngành, cơ quan và một số địa phương.
Trong những năm qua, Đảng và Nhà nước đã ban hành nhiều chủ trương chính sách về phát triển giáo dục.
Đào tạo, trong đó có giáo dục mầm non.
Nhờ đó mạng lưới cơ sở giáo dục mầm non phát triển rộng khắp đến tất cả các xã phường.
Thôn bản trên cả nước, đáp ứng ngày càng tốt hơn nhu cầu đưa trẻ đến trường.
Hàng năm có trên 5,3 triệu trẻ mầm non được nuôi dưỡng.
Chăm sóc giáo dục tại hơn 15 trường mầm non và gần 16 cơ sở độc lập.
Và thực hiện thành công mục tiêu phổ cập giáo dục mầm non cho trẻ em mẫu giáo 5 tuổi.
Đặc biệt, việc đầu tư cơ sở vật chất trường lớp và đội ngũ giáo viên mầm non.
Cán bộ quản lý giáo dục mầm non ngày càng được quan tâm, tăng cả về số lượng, chất lượng.
Thể hiện sự cố gắng rất lớn của chính phủ, của ngành giáo dục cũng như của các cấp các ngành liên quan.
Tuy nhiên hiện nay vẫn xảy ra tình trạng thiếu trường lớp, thiếu giáo viên, thiếu trang thiết bị dạy học.
Các thành viên ủy ban và các đại biểu đã phát biểu ý kiến, thảo luận trên tinh thần thẳng thắn.
Cởi mở, xây dựng, phân tích vị trí vai trò của giáo dục mầm non, đánh giá toàn diện về giáo dục mầm non thời gian qua.
Những kết quả đạt được, tồn tại, hạn chế và nguyên nhân, đúc rút những bài học kinh nghiệm.
Để từ đó xác minh phương hướng, nhiệm vụ, giải pháp nhằm hiện thực hóa các chủ trương, đường lối của Đảng về đổi mới, phát triển giáo dục mầm non trong giai đoạn.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh, giáo dục mầm non có vai trò đặc biệt quan trọng.
Trong hệ thống giáo dục quốc dân, trong chiến lược phát triển nguồn nhân lực, phát triển con người Việt Nam.
Giáo dục mầm non là bậc học dành cho lứa tuổi nhỏ nhất trong tiến trình phát triển của con người.
Xây dựng phát triển con người cần phải đặt nền móng từ những năm đầu đời.
Thủ tướng cho rằng đổi mới và phát triển giáo dục mầm non phải phù hợp với chủ trương, đường lối của Đảng.
Hiến pháp, chính sách, pháp luật của nhà nước, phù hợp xu thế phát triển thời đại, phù hợp với thực tiễn.
Hoàn cảnh đất nước trong bối cảnh hiện nay, tháo gỡ được các vướng mắc, đổi mới cách huy động nguồn lực, lấy hợp tác công tư là chính.
xây dựng phát triển đất nước trong bối cảnh hiện nay đổi mới và phát triển giáo dục mầm non phải phù hợp với chủ trương đường lối của đảng

Thủ tướng giao các bộ ngành địa phương phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo để hoàn thiện các văn bản.
Giao Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà trực tiếp chỉ đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo tiếp tục hoàn thiện các báo cáo nêu rõ căn cứ chính trị, pháp lý.
Đánh giá thực trạng hiện nay, đề xuất cơ chế chính sách rõ nội hàm đổi mới, rõ thẩm quyền, rõ trách nhiệm của từng cấp, từng cơ quan liên quan đến đổi mới giáo dục mầm non.
Thưa quý vị, ngày hôm nay tại tỉnh Thái Nguyên, Đại học Thái Nguyên đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 30 năm ngày thành lập và đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Dự buổi lễ có quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân, đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã gửi lãng hoa chúc mừng.
Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân chúc mừng và ghi nhận những thành tựu và kết quả trong 30 năm xây dựng, trưởng thành của Đại học Thái Nguyên.
Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân đề nghị Đại học Thái Nguyên tiếp tục quán triệt và triển khai thực hiện tốt các chủ trương, chính sách của Đảng và Nhà nước.
Về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo và phát triển vùng, đồng thời phải năng động sáng tạo, có phương pháp cách làm bài bản.
Khoa học, có lộ trình và bước đi phù hợp với thực tiễn của vùng và đất nước.
Trong đó cần xây dựng mô hình quản trị đại học hiện đại, tự chủ đại học về tài chính, về chương trình, phương pháp đào tạo.
Tiếp cận với xu thế và phù hợp với thực tiễn, đầu tư về cơ sở vật chất, trang thiết bị đào tạo, nghiên cứu khoa học.
Xây dựng môi trường làm việc văn minh hiện đại và chế độ đãi ngộ thỏa đáng đối với đội ngũ cán bộ giảng viên để họ yên tâm công tác, gắn bó, công hiến cho sự nghiệp giáo dục.
Nhân dịp này, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân đã trao huân chương lao động hạng nhất cho Đại học Thái Nguyên.
Thưa quý vị, để có đủ căn cứ lý luận và thực tiễn trong thẩm tra hoàn thiện dự án luật.
Ngày hôm nay tại Quảng Ninh, Tòa án Nhân dân tối cao đã tổ chức hội thảo lấy ý kiến góp ý đối với dự thảo luật tư pháp người chưa thành niên.
Tham dự hội thảo có đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Tại khu vực ASEAN, 9 trên 10 quốc gia đã có đạo luật riêng về người chưa thành niên.
Việt Nam hiện có Bộ luật hình sự, Bộ luật tố tụng hình sự, luật thi hành án hình sự điều chỉnh trực tiếp về tư pháp hình sự đối với đối tượng này và nhiều văn bản hướng dẫn thi hành.
Tuy nhiên, pháp luật đang tồn tại nhiều hạn chế như thủ tục tố tụng hình sự vốn được thiết kế cho người trưởng thành và có điều chỉnh liên quan đến người chưa thành niên.
Nên chưa thực sự thân thiện, phù hợp với độ tuổi và sự phát triển của đối tượng này.
Các biện pháp giám sát, giáo dục để thay thế hình phạt còn thiếu, ít được áp dụng. Cam kết trong điều ước quốc tế chưa được nội lực hóa đầy đủ.
UNICEF khuyến nghị rằng tước tự do chỉ được áp dụng như là biện pháp cuối cùng.
Đưa trẻ vào trại giáo dưỡng được coi là hình thức tước đi tự do.
Cần có lực lượng nhân viên công tác xã hội và nhân viên phụ trách tư pháp người chưa thành niên.
Đây sẽ là những người hỗ trợ hướng dẫn áp dụng các biện pháp chuyển hướng, đồng thời giám sát quá trình thực hiện các biện pháp này.
Ở Việt Nam hiện chưa có lực lượng nhân viên công tác xã hội phụ trách vấn đề này ở cấp quận và cấp xã.
Thì họ lại rất nương nhẹ vì tình hình tội phạm họ đã được kiểm soát chặt chẽ rồi.
Còn ở ta thì tình hình tội phạm đang rất phức tạp, diễn biến rất phức tạp.
Mà nhất là cái trẻ em phạm tội thì càng ngày càng nhiều.
Thì do đó chúng ta cũng phải lấy đấy là một trong những yếu tố để cân nhắc cái biện pháp chuyển hướng thế nào cho nó phù hợp.
Các chuyên gia trong nước và Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF tham dự hội nghị.
Tập trung trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm về định hướng trong xây dựng luật.
Đặc biệt là các nội dung cốt lõi như xử lý chuyển hướng, quy định hình phạt và thủ tục tố tụng phù hợp với đối tượng người chưa thành niên phạm tội.
Thưa quý vị, sáng nay tại Trung tâm Huấn luyện Quân sự Quốc gia 4, xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Tiểu ban diễu binh diễu hành hợp luyện các lực lượng vũ trang tham gia diễu binh diễu hành kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Tham dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Đại tướng Phan Văn Giang, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đại tướng Tô Lâm, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an, Đại tướng Lương Cường, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tại buổi hợp luyện lần này, đội hình biểu diễn diễu hành gồm có 30 khối theo thứ tự: khối cờ Đảng, khối cờ Tổ quốc.
Xe chỉ huy, xe tổ quân kỳ toàn quân, khối nữ quân nhạc, khối chiến sĩ Điện Biên, các khối thuộc lực lượng quân đội, công an nhân dân.
Khối nữ dân quân các dân tộc Tây Bắc, khối dân công hỏa tuyến.
Ghi nhận biểu dương quyết tâm nỗ lực của các lực lượng tham gia nhiệm vụ diễu binh diễu hành, Đại tướng Phan Văn Giang và Đại tướng Tô Lâm thống nhất đánh giá.
Mặc dù thời gian huấn luyện, hợp luyện chưa nhiều, khoảng một tháng, trong điều kiện thời tiết chuyển mùa khắc nghiệt.
Song lực lượng tham gia diễu binh đã đạt được những kết quả đáng khích lệ.
Các khối trình diễn đi đúng, đều, mạnh, đẹp, thống nhất, đúng tác phong, thể hiện được sức mạnh của lực lượng vũ trang.
Các lực lượng bảo đảm phục vụ nêu cao tinh thần trách nhiệm, tận tâm tận lực, đồng sức đồng lòng chăm lo, bảo đảm đời sống sinh hoạt cho các lực lượng tham gia luyện tập.
Được tham gia diễu binh diễu hành tại lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ là danh dự, trách nhiệm lớn trong cả cuộc đời quân ngũ của mỗi quân nhân.
Đại tướng Phan Văn Giang đề nghị các lực lượng rút kinh nghiệm kịp thời, kết hợp chặt chẽ giữa huấn luyện và hợp luyện.
Tổ chức huấn luyện phải thực sự cơ bản, làm cơ sở để luyện tập hiệp đồng động tác trong khối.
Bên cạnh đó, các lực lượng thực hiện nghiêm kế hoạch cơ động về tỉnh Điện Biên, bảo đảm chặt chẽ, an toàn tuyệt đối, tổ chức chỉ huy cơ động đúng kế hoạch, bao gồm cả tổ chức sở chỉ huy.
Phía trước, Sở Chỉ huy điều hành lễ kỷ niệm, kế hoạch bảo đảm an ninh an toàn trong lễ kỷ niệm, bố trí nơi tập kết các lực lượng khoa học, tổ chức đóng quân, canh phòng, bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Tiểu ban diễu binh diễu hành cần phối hợp chặt chẽ với các ban bộ ngành địa phương liên quan để bảo đảm chu đáo trong quá trình huấn luyện lực lượng vũ trang và hoạt động sơ duyệt, tổng duyệt sắp tới tại Điện Biên.
Tiếp nối chương trình, dữ liệu cá nhân, miếng mồi ngon lừa đảo tài chính.
Tăng trưởng kinh tế của Cần Thơ thấp nhất đồng bằng sông Cửu Long.
Gọi điện giả danh nhân viên ngân hàng, các tổ chức tín dụng, từ các dữ liệu cá nhân, tội phạm lừa đảo dựng lên các kịch bản tinh vi, từ thiết kế giao diện, đường link khiến người dùng nhầm lẫn.
Chính phủ đã ban hành Nghị định số 13.
Năm 2023 về bảo vệ dữ liệu cá nhân. Tuy nhiên, tình trạng lộ lọt và bị lừa đảo vẫn tăng cao.
Đâu là nguyên nhân, trách nhiệm của các bên ra sao trong bảo vệ dữ liệu cá nhân người dùng, đặc biệt trong các lĩnh vực ngân hàng, tài chính?
Thưa quý vị, thông tin cá nhân là loại thông tin giá trị nhất, là tài sản của cá nhân và tổ chức.
Đây được coi là mỏ vàng, là mục tiêu săn tìm của tội phạm mạng.
Thời gian qua, việc lộ lọt dữ liệu cá nhân đã ảnh hưởng không nhỏ đến quyền riêng tư.
Đó cũng là cơ sở để vấn nạn mua bán thông tin cá nhân, lừa đảo công nghệ cao diễn ra tràn lan và ngày càng nhức nhối.
Bảo vệ dữ liệu cá nhân ngày càng trở nên cấp thiết, đặc biệt là trong lĩnh vực ngân hàng, tín dụng do liên quan tới tài sản có giá trị.
Giả danh nhân viên ngân hàng.
Gọi điện mời chào làm thẻ tiến dụng, nâng cấp thẻ tiến dụng.
Đặc biệt, các cuộc gọi luôn được thực hiện vào ngày cuối tuần.
Khi con mồi sập bẫy, kẻ lừa đảo sẽ dẫn dụ người dùng cung cấp thông tin căn cước công dân, mã số OTP, truy cập đường link chúng gửi.
Và khi con mồi thực hiện theo hướng dẫn đầy đủ, chỉ vài phút sau, số tiền trong tài khoản bốc hơi.
Thì có một cái bạn đấy ở bên ngân hàng ấy, thì bạn ấy kết bạn Zalo với em, thế là bạn ấy gửi cho em một cái đường link và bạn ấy bảo là em vào cái đường link đấy.
Và em cung cấp cái chứng minh thư và cái số thẻ vào trong đấy cho bạn đấy.
Và bạn ấy bảo là nếu mà muốn được nâng cấp lên cái hệ thống thì là trong thẻ của em là phải đảm bảo là tối thiểu 50% số dư của thẻ.
Khi mà em nghe đến đấy là em đã thấy sai sai rồi.
Thì em chỉ đến đấy thôi là em biết là lừa đảo rồi thì em khóa thẻ và em gọi lên tổng đài là khóa thẻ của em luôn.
Theo thông tin từ Bộ Công an, trong hai năm 2019 và 2020, dữ liệu cá nhân mua bán trái phép qua thị trường chợ đen.
Lên tới gần 1.300.
Dữ liệu chứa hàng tỷ thông tin về các cá nhân của nhiều tổ chức doanh nghiệp trên cả nước.
Những con số dữ liệu của người dùng khổng lồ mà có lẽ chính những nạn nhân cũng không hề hay biết rằng.
Mọi thông tin của mình đang trở thành một món hàng hóa cho việc thu lợi bất chính của các đối tượng.
Việc lọt ra ngoài thì nó có nhiều nguyên nhân, trong đó không loại trừ cái khả năng là từ chính.
Những cái người mà có trách nhiệm trong cái quản lý cái dữ liệu cá nhân này.
Họ chưa có cái chính sách bảo mật thông tin.
Cái nguyên nhân thứ hai đó là có một cái hệ thống những cái tin tặc dùng các cái biện pháp kỹ thuật để lấy cắp các cái thông tin thẻ tín dụng.
Một nguyên nhân thứ ba là lộ lọt từ chính người sở hữu những cái thẻ tín dụng này.
Theo thống kê, trong số hơn 30 loại hình tội phạm công nghệ cao thì có đến 2 phần 3 loại hình tội phạm này.
Sử dụng thông tin, dữ liệu cá nhân để thực hiện hành vi phạm tội.
Xu hướng tấn công lừa đảo.

Mạo các trang web ngân hàng, ví điện tử để lừa người dùng đăng nhập nhằm lấy trộm thông tin.
Các ngân hàng là phải nêu cao tinh thần trách nhiệm trong việc là thực hiện đầy đủ các quy định của Nghị định 13 về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Các ngân hàng trong quá trình thu thập, phân tích, xử lý và chỉnh sửa các thông tin cá nhân của khách hàng.
Thì nhất quyết là phải được sự đồng ý của chủ thể của thông tin dữ liệu đó.
Cần phải có những cái biện pháp để cảnh báo khách hàng.
Khi có những giao dịch đáng ngờ.
Để phòng tránh lừa đảo, các ngân hàng cần đặt vấn đề bảo mật thông tin khách hàng lên hàng đầu.
Đồng thời tuyên truyền, khuyến cáo và hướng dẫn để khách hàng nhận biết các hình thức lừa đảo qua kênh ngân hàng.
Các đơn vị chức năng của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, các ngân hàng thương mại.
Cần tiếp tục phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an, cơ quan chức năng của các bộ ngành liên quan.
Để đẩy mạnh tăng cường các chiến dịch truyền thông, tuyên truyền đến chủ thể.
Phải nâng cao hơn nữa ý thức.
Nhận thức của nhân viên ngân hàng đối với công tác bảo vệ an ninh mạng, bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Và công tác phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Các ngân hàng cần tập trung đầu tư hệ thống giải pháp kỹ thuật.
Triển khai các giải pháp an toàn bảo mật trong thanh toán trực tuyến, thanh toán thẻ ngân hàng.
Sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Mỗi người dùng cũng cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Tránh cung cấp những thông tin cá nhân tràn lan trên mạng xã hội.
Tránh truy cập vào những đường link giả mạo.
Các trang web có yêu cầu điền thông tin cá nhân.
Chỉ cung cấp các thông tin cá nhân cho các tổ chức tin cậy.
Và thực sự cần với những mục đích và những cam kết bảo mật thông tin rõ ràng.
Bởi bảo vệ, giữ gìn thông tin cá nhân chính là tự bảo vệ mình trước các rủi ro.
Thưa quý vị, bảo vệ dữ liệu cá nhân ngày càng trở nên cấp thiết.
Đặc biệt là trong lĩnh vực ngân hàng do liên quan tới tài sản có giá trị của nhiều người.
Vì vậy các ngân hàng cần đặt.
Vấn đề bảo mật thông tin khách hàng lên hàng đầu.
Theo Bộ Công an, thì dữ liệu cá nhân đã trở thành tài sản.
Và là mục tiêu của các tổ chức tội phạm công nghệ cao.
Thực tiễn đã cho thấy là các tổ chức tội phạm công nghệ cao đã sử dụng nhiều thủ đoạn công nghệ tinh vi.
Và phức tạp để tấn công mạng, chiếm đoạt dữ liệu cá nhân để sử dụng với mục đích xấu.
Vì vậy, Bộ Công an đã đề nghị xây dựng luật bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Với mục tiêu hoàn thiện hệ thống pháp luật về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Và trách nhiệm bảo vệ dữ liệu cá nhân của cơ quan, tổ chức, cá nhân có liên quan.
Theo nghiên cứu của doanh nghiệp dịch vụ bất động sản Cushman & Wakefield Việt Nam.
Thị trường bất động sản Hà Nội và các tỉnh trọng điểm phía Bắc đang dần trở nên hấp dẫn.
Và sẵn sàng tăng tốc đón dòng vốn đầu tư trong giai đoạn 10 năm tới.
Báo cáo dẫn số liệu Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho thấy, Hà Nội và 5 tỉnh trọng điểm miền Bắc.
Tiếp tục giữ vị trí top 10 trung tâm thu hút dòng vốn FDI nhiều nhất Việt Nam.
Với lượng đầu tư trực tiếp nước ngoài đạt 16,7 tỷ usd trong năm 2015.
Thị trường bất động sản đang tiếp tục được hưởng lợi từ làn sóng mở rộng đầu tư từ các nhà sản xuất lớn.
Với sự hỗ trợ của hệ thống cơ sở hạ tầng hoàn thiện, thị trường bất động sản công nghiệp.
Tiếp tục tăng trưởng và phát triển dọc hành lang từ đông sang tây.
Tổng nguồn cung đất công nghiệp phía Bắc đến quý 1 năm 2024 đạt khoảng 14.600 ha với 71 dự án.
Trong 10 năm tới, dự kiến thị trường sẽ có thêm 69 dự án mới, đưa nguồn cung lên ít nhất ở mức 30.000 ha.
Thị trường bất động sản Hà Nội và các tỉnh phía Bắc trở nên hấp dẫn và sẵn sàng tăng tốc.
Đón dòng vốn đầu tư trong giai đoạn tiếp theo của chu kỳ phát triển.
Trên cơ sở điều hành của Liên Bộ Công Thương Tài chính.
Các doanh nghiệp đồng loạt điều chỉnh giá xăng dầu kể từ 15 h ngày hôm nay, mùng 4 tháng 4.
Theo đó, giá xăng E5 tăng 290 đồng một lít, giá bán là 23.910 đồng một lít.
Giá xăng RON 95 giảm 10 đồng một lít, giá bán là 24.800 đồng một lít.
Giá dầu diesel tăng 290 đồng một lít, giá bán là 20.980 đồng một lít.
Tương tự các kỳ trước, tại kỳ điều hành hôm nay.
Liên Bộ Tài chính Công Thương không trích lập vào.
Cũng không chi quỹ bình ổn đối với hầu hết các loại xăng dầu.
Trừ trích lập với dầu ma rút 300 đồng một lít.
Thưa quý vị, trong quý 1 năm 2024, tình hình kinh tế xã hội thành phố Cần Thơ tiếp tục có đà tăng trưởng.
Nhưng tốc độ tăng trưởng chậm chỉ ở mức ba năm.
Thấp hơn so với mức tăng trưởng bình quân chung cả nước và thấp nhất khu vực đồng bằng sông Cửu Long.

Hiện tại thành phố phân tích thấu đáo các thông số, số liệu, dữ liệu đầu vào đầu ra.
Các chỉ số tăng trưởng và nghiên cứu, tổng hợp chính xác đầy đủ để có những số liệu xác thực.
Phục vụ cho công tác lãnh đạo chỉ đạo chung, phần đầu quý 2 và quý 3 phải tăng tốc để đạt chỉ tiêu cả năm.
Về thu ngân sách trong bối cảnh đầu năm còn khó khăn trong việc tăng thu.
Bởi đã tập trung thu vào cuối năm để hoàn thành chỉ tiêu năm 2023.
Quý 1 năm 2024 lại trúng vào dịp Tết nhưng đã đạt được hơn 20% dự toán trung ương giao là con số tích cực.
Tuy nhiên, muốn thu bền vững, có chất lượng, tăng thu để có nguồn chi.
Phải tăng tốc độ phát triển kinh tế, tăng trưởng kinh tế mới quyết định tăng thu ngân.
Bền vững tại địa phương.
Thưa quý vị, từ 6 giờ sáng nay, ngày 4 tháng 4, Cục Đường bộ Việt Nam chính thức thực hiện.
Hạn chế phương tiện đi vào cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Theo đó, thì xe khách trên 30 chỗ, xe khách giường nằm, xe tải bằng hoặc lớn hơn 6
Không được đi vào tuyến đường cao tốc này.
Và trong 2 tuần đầu thì các lực lượng chức năng sẽ tập trung điều tiết giao thông.
Và chỉ nhắc nhở các phương tiện vi phạm.
Ban quản lý dự án đường.
Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị đã cho cắm các biển báo hướng dẫn, phân luồng trên lối vào cao tốc.
Nhưng do thời gian quá gấp nên đến sáng ngày 4 tháng 4, công tác này vẫn chưa được hoàn thành.
Nhiều xe khách trên 30 chỗ, ô tô khách giường nằm, xe tải vẫn đi vào điểm đầu tuyến cao tốc.
Tại huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị vì chưa cập nhật được thông tin.
Cơ quan chức năng đã phải bố trí ứng trực ngay đầu tuyến để hướng dẫn các lái xe điều khiển phương tiện.
Trong ngày hôm nay, Cục Quản lý Đường bộ cũng đã huy động lực lượng thanh tra từ Quảng Bình vào để hỗ trợ lực lượng thanh tra.
Cảnh sát giao thông của cục làm công tác tuyên truyền, phân luồng, hướng dẫn lái xe trên toàn tuyến.
Đặc biệt là đoạn qua tỉnh Thừa Thiên Huế, nơi thường xuyên xảy ra tai nạn kể từ khi được đưa vào vận hành.
Thưa quý vị, nhằm cung cấp những luận cứ khoa học thực tiễn, đề xuất kiến nghị với Đảng.
Nhà nước ban hành cơ chế, hoạch định chính sách phù hợp trong thời kỳ mới.
Đóng góp vào bảo đảm an sinh xã hội và quản lý phát triển xã hội bền vững.
Trung ương Hội Người Cao tuổi Việt Nam sẽ tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề.
Gia hóa dân số Việt Nam, thực trạng, xu hướng và khuyến nghị chính sách.
Dự kiến hội thảo sẽ diễn ra trong ngày 10 tháng 4 tới đây tại thành phố Ninh Bình.
với sự tham gia của 250 đại biểu.
Đó là những thông tin được Trung ương Hội Người Cao tuổi Việt Nam cung cấp.
Tại buổi gặp mặt báo chí diễn ra vào sáng nay.
Hội thảo khoa học là diễn đàn trao đổi về vấn đề già hóa dân số nhanh ở Việt Nam.
Trên cơ sở bảo đảm tính định hướng tư tưởng chính trị của Đảng.
Cung cấp các góc nhìn đa chiều về những vấn đề căn cốt liên quan tới cơ chế chính sách phù hợp ở nước ta.
Hội thảo cũng là sự kiện có ý nghĩa chính trị quan trọng, là kết tinh trí tuệ, tâm huyết.
Trách nhiệm của các chuyên gia, cán bộ, lãnh đạo, quản lý quan tâm tới việc bảo đảm an sinh xã hội.
Trong đó có bảo vệ, chăm sóc và phát huy vai trò người cao tuổi Việt Nam trong bối cảnh già hóa dân số.
Các nội dung thảo luận bao gồm thực trạng già hóa dân số Việt Nam hiện nay.
Một số vấn đề đặt ra về phát triển kinh tế xã hội đối với người cao tuổi.
Và tổ chức Hội Người cao tuổi Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Xu hướng, giải pháp và tầm nhìn chính sách thích ứng với già hóa dân số thời gian tới.
Đặc biệt tập trung tư vấn chủ trương, đường lối, cơ chế, chính sách phát triển kinh tế, xã hội.
Bảo đảm an sinh xã hội, thích ứng với bối cảnh già hóa dân số ở Việt Nam.
Theo kết quả bốc thăm tại vòng chung kết giải bóng đá U23 châu Á hai nghìn.
Đội tuyển U23 Việt Nam nằm ở bảng D cùng U23 Uzbekistan, Kuwait và Malaysia.
Theo lịch thi đấu thì đội tuyển U23 Việt Nam sẽ đá trận ra quân gặp U23 Kuwait vào ngày 17 tháng 4.
Để chuẩn bị cho việc tham dự vòng chung kết giải bóng đá vô địch U.
U23 châu Á năm 2024 của U23 Việt Nam.
Sáng nay tại Hà Nội, Liên đoàn bóng đá Việt Nam đã tiến hành lễ ký kết và công bố huấn luyện viên trưởng của đội tuyển.
Được sự thông qua của Hội đồng huấn luyện viên quốc gia và phê chuẩn của Thường trực Ban Chấp hành Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Đã bổ nhiệm ông Hoàng Anh Tuấn giữ chức vụ huấn luyện viên trưởng đội tuyển U23 Việt Nam.
Tham dự vòng chung kết giải bóng đá vô địch U23 châu Á.
2024 diễn ra tại Qatar từ ngày 15 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5 năm 2024.
Ông Hoàng Anh Tuấn cũng được biết đến là huấn luyện viên đi vào lịch sử bóng đá Việt Nam.
Khi dẫn dắt đội tuyển U19 Việt Nam lọt vào top 4 tại giải U19 châu Á 2016.
Qua đó cùng với Nhật Bản, Hàn Quốc và Ả Rập Xê Út trở thành bốn đại diện xuất sắc của châu Á.
Đoạt vé tham dự vòng chung kết FIFA U20 World Cup 2022.
Liên đoàn bóng đá Việt Nam hy vọng với bề dày kinh nghiệm và những thành tích đặc biệt ấn tượng.
Đã đạt được trong công tác huấn luyện cầu thủ trẻ.
Huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn cùng đội tuyển U23 Việt Nam sẽ hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Tại vòng chung kết giải bóng đá U23 châu Á 2024 sắp tới, đáp ứng sự kỳ vọng của đông đảo người hâm mộ.
Thưa quý vị, vừa qua, tại thị xã Điện Bàn, Trung tâm Sáng kiến Sức khỏe và Dân số phối hợp.
Cùng Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Quảng Nam đã tổ chức Ngày hội thể thao thân thiện.
Cho trẻ em và thanh thiếu niên khuyết tật trí tuệ và khuyết tật phát triển năm hai nghìn hai mươi.
Hoạt động này thuộc dự án.
Hỗ trợ cải thiện chất lượng sống của người khuyết tật tại các địa phương có tỷ lệ cao.
Trẻ em bị phơi nhiễm chất da cam dioxin do Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ tài trợ.
Ngày hội thu hút 81 đoàn với 427 trẻ em thanh thiếu niên có khuyết tật trí tuệ, khuyết tật phát triển.
Đến từ ba địa phương ở khu vực miền Trung là Quảng Nam, Thừa Thiên Huế, Quảng Trị.
Và 10 tỉnh thành khác trên cả nước tham gia.
Thông qua ngày hội nhằm giúp các trẻ em thanh thiếu niên khuyết tật trí tuệ và khuyết tật.
Được thể hiện và phát huy tối đa khả năng của mình thông qua các môn thể thao đa dạng.
Như bơi, chạy, nhảy bao bố, đẩy xe lăn, kéo co, cùng các trò chơi vận động tự do như bật xa.
Vượt chướng ngại vật và góc sáng tạo nghệ thuật.
Các đơn vị tổ chức mong muốn thông qua ngày hội sẽ nâng cao nhận thức xã hội về trẻ khuyết tật trí tuệ.
Và khuyết tật phát triển để có các chương trình, phương pháp thúc đẩy đối tượng này hòa nhập xã hội.
Thông qua sân chơi thể thao thân thiện, an toàn, từ đó thúc đẩy các mô hình giáo dục, vui chơi.
Giải trí, vận động lành mạnh và phù hợp tại các địa phương, giúp các em rèn luyện thể chất và tinh thần.
Nâng cao các kỹ năng xã hội như lắng nghe, hợp tác, giao tiếp, tăng cường nhận thức.
Phát triển khả năng chú ý để hòa nhập cộng đồng.
Thưa quý vị, tỉnh Hà Giang hiện có trên 60.000 hecta bom mìn, vật liệu nổ còn sót lại sau chiến tranh.
Chưa được rà phá. Để trả lại mặt bằng sạch, tạo sinh kế cho người dân, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hà Giang.
Cùng quân khu 2 đã huy động nhiều nguồn lực thực hiện hiệu quả công tác rà phá bom mìn trên chiến trường biên giới năm xưa.
Dù nắng cháy mưa xa, các chiến sĩ lữ đoàn 543, quân khu 2 vẫn miệt mài nỗ lực rà phá các vật liệu nổ.
Còn sót lại sau chiến tranh, trọng tâm là tại tuyến biên giới huyện Vị Xuyên.
Với mệnh lệnh từ trái tim, những người lính công binh vẫn luôn vượt qua gian khó, hiểm nguy để rà phá, thu gom, phân loại.
Và xử lý thành công hàng chục tấn bom mìn, vật liệu nổ, trả lại màu xanh cho đất.

Bà con dân bản cảm thấy an toàn và đã tiến hành vào trồng cây, chăn nuôi ngay trên cái vùng đất chết mà chúng tôi đã hồi sinh. Dự án rà phá bom mìn vật liệu nổ phục vụ tìm kiếm quy tập hài cốt liệt.